Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận số ma túy trên của Ly A Và gửi xe khách từ huyện Mường Tè về huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu và gọi Ly Tái Xúa ra nhận mang đi tiêu thụ.
Do bị chuột cắn pha lúa mới gieo cấy, Nguyễn Thanh Tuyến đã dùng điện bẫy chuột để bảo vệ thì gây ra hậu quả chết người.
Vào chiều qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Tuyến ở An Phú, tỉnh An Giang 5 năm tù về tội giết người.
Vào ngày 28 tháng 1, Tuyến đã mang bộ dụng cụ bẫy chuột răng dây trì trên phần đất trồng lúa của gia đình nhưng không gắn biển báo và thông báo cho người dân xung quanh.
Đến 20 giờ cùng ngày, Nguyễn Văn Phúc, chú tại địa phương, đi siệc cá thì va chạm vào dây chì do Tuyến giăng ra dẫn đến tử vong.
Sau đó Tuyến phát hiện nên đã vác xác của Phúc cùng dụng cụ siệc cá của nạn nhân mang đi giấu.
Đến khoảng 6 giờ sáng hôm sau, thấy gia đình Phúc đi tìm, Tuyến đã đến công an xã đầu thú và chỉ nơi cất giấu xác của Phúc.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 3 tháng đối với Y Thương Nie, 25 tuổi, trú huyện Krông Anna về hành vi giả danh công an, đe dọa cưỡng đoạt tài sản.
Vào sáng ngày 9 tháng 3, Thương vào ứng dụng Zalo để làm quen với các cô gái.
Qua quá trình này, Thương đã làm quen được với cô gái đang sinh sống trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau nhiều giờ nhắn tin, Thương đã rủ cô gái đến một nhà nghỉ ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tuy nhiên, sau khi cả hai vào nhà nghỉ thì Thương đã khóa cửa, tự xưng mình là cảnh sát hình sự, rồi lấy điện thoại chụp ảnh và các giấy tờ của nạn nhân.
Sau đó Thương liên tục đe dọa ép cô gái phải chuyển số tiền 20 triệu đồng.
Trong phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
kính chào quý vị và các bạn
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Công an huyện Nga Sơn của tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Cường, sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nội 2, xã Nga Giáp, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Đối tượng này cao 1m72 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Và đối tượng Vũ Thị Lệ sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Phong, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.